Tối qua 19 tháng 12 tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng đã diễn ra lễ khai mạc Liên hoan.
Truyền hình toàn quốc lần thứ 38. Đây là hoạt động truyền thống hàng năm của ngành truyền hình.
Do Đài Truyền hình Việt Nam chủ trì, Đài Phát thanh và Truyền hình Lâm Đồng lần đầu đăng cai tổ chức.
Gần 1.000 đại biểu đến từ các đài phát thanh truyền hình, các đơn vị sản xuất chương trình truyền hình.
Trong cả nước tham dự, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã đến dự và phát biểu tại lễ khai mạc.
Phát biểu tại lễ khai mạc, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam vui mừng trước sự phát triển mạnh mẽ và.
Toàn diện của báo chí nói chung và truyền hình nói riêng, đã cùng với cả nước xây dựng và bảo vệ.
Tổ quốc, tăng cường khối đại đoàn kết toàn dân tộc, quảng bá hình ảnh đất nước, con người Việt Nam.
Trên trường quốc tế, Phó Thủ tướng nhấn mạnh, trước yêu cầu đòi hỏi ngày càng cao, đa dạng của công.
Chúng, thông tin phải nhanh, chính xác và hơn cả là luôn luôn có định hướng, không chỉ vấn đề chính.
Trị mà cả văn hóa và thẩm mỹ.
Liên hoan lần này có sự tham dự của 114 đơn vị trong cả nước. Ban tổ chức đã nhận được 496 tác phẩm.
Dự thi thuộc 9 thể loại, được sản xuất phổ biến tại các đài phát thanh và truyền hình, với tổng.
Thời lượng hơn 23.000 phút. Thể loại phóng sự tiếp tục thu hút nhiều tác phẩm tham gia nhất với
Tác phẩm. Điểm mới của liên hoan năm nay đó là lần đầu tiên những phim truyện truyền hình có kịch.
Bản truyền thể hoặc phỏng theo tác phẩm văn học nước ngoài và phim tài liệu dài tập được tham gia.
Tại liên hoan lần này.
Truyền hình Nhân dân có 9 tác phẩm tham gia dự thi thuộc các lĩnh vực phim tài liệu.
Phóng sự, chương trình giao lưu, đối thoại, tọa đàm, sân khấu và chuyên đề khoa giáo.